Các thế hệ lãnh đạo dày công vun đắp là tài sản vô cùng quý báu mà hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước phải kế thừa và phát huy.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực hiện nay, hai đảng hai nước Việt Nam và Trung Quốc cần tăng cường giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau, thúc đẩy hợp tác thực chất, hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Xử lý thỏa đáng những vấn đề còn tồn tại giữa hai nước trên cơ sở tuân thủ nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Và tuân thủ luật pháp quốc tế.
Đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, cùng đóng góp cho hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.
Đại sứ Hùng Ba bày tỏ vinh dự được nhận nhiệm vụ đại sứ tại Việt Nam.
Vui mừng trước đà phát triển tốt đẹp của quan hệ hai đảng, hai nước những năm gần đây.
Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đại sứ.
Khẳng định sẽ nỗ lực hết mình để đóng góp tích cực cho quan hệ hai đảng, hai nước.
Đại sứ Hùng Ba nhấn mạnh, Đảng, Chính phủ Trung Quốc hết sức coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị với Việt Nam.
Mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường giao lưu cấp cao.
Thúc đẩy hợp tác giữa các bộ ngành địa phương hai nước, đi sâu hợp tác hiệu quả, thực chất trên mọi lĩnh vực.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam phát triển ổn định, lành mạnh.
Tiếp Chủ tịch Thượng viện Australia Scott Ryan đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của Chủ tịch Thượng viện sẽ thành công tốt đẹp.
Mở ra chương mới, góp phần củng cố quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam-Australia và quan hệ giữa Quốc hội hai nước.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Thượng viện Australia Ryan cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đón tiếp trọng thị.
Ông bày tỏ ấn tượng với đội tuyển bóng đá Việt Nam và vinh dự được đón tiếp các đoàn đại biểu cấp cao của Việt Nam.
Trong thời gian qua, thăm chính thức Australia.
Trong đó có chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ông vui mừng và tự hào vì quan hệ song phương đang phát triển mạnh trên các lĩnh vực.
Ngày càng có nhiều bạn trẻ Việt Nam sang Australia học tập, nghiên cứu và đó thể hiện giữa hai nước có niềm tin lớn.
Với chương trình Colombo mới, sẽ có 2.500 giảng viên, sinh viên Australia sang Việt Nam là cầu nối quan trọng.
Động lực mạnh mẽ thúc đẩy quan hệ song phương trong lĩnh vực đầu tư công, đổi mới sáng tạo.
Giáo dục đào tạo.
Ông khẳng định mạnh mẽ, Australia luôn quý trọng những đề xuất từ Việt Nam để thúc đẩy quan hệ hai nước.
Đây là chuyến thăm đầu tiên nhưng chắc chắn không phải là chuyến thăm Việt Nam cuối cùng.
Đánh giá quan hệ Việt Nam Australia đang ở mức tốt đẹp nhất từ trước tới nay.
Thủ tướng nêu rõ chính phủ Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với chính phủ Australia để triển khai các nội hàm.
Đã thống nhất trong tuyên bố chung về thiết lập đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
Đẩy mạnh thực hiện chương trình.
Hành động 2016 2019 và các thỏa thuận văn kiện đã đạt được.
Sớm đề ra các mục tiêu mới cao hơn và khả thi cho chương trình hành động giai đoạn tiếp theo.
Thống nhất các biện pháp tăng cường thương mại và đầu tư hai chiều, tương xứng quan hệ đối tác chiến lược.
Trong đó có giảm và bỏ rào cản thương mại, đặc biệt đối với các mặt hàng nông thủy sản như hoa quả tươi.
Tôm nguyên con, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước.
Đẩy mạnh hơn nữa hợp tác lao động.
Tận dụng việc triển khai Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Để tăng thêm hạn ngạch lao động trong khuôn khổ chương trình lao động kỳ nghỉ.
Đóng góp cho nguồn lao động chất lượng cao cho cả hai nước.
Chiều ngày 21 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc làm việc để nghe báo cáo về kết quả chế tạo.
Và phóng vệ tinh Micro Dragon của Việt Nam thuộc dự án phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu.
Sử dụng vệ tinh quan sát trái đất.
Theo báo cáo, sau khi được tên lửa đẩy Epsilon 4 của Nhật Bản phóng vào vũ trụ ngày 18 tháng 1 vừa qua.
Trung tâm điều khiển mặt đất đã bắt được tín hiệu và đã điều khiển được vệ tinh.
Như vậy, vệ tinh Micro Dragon do Việt Nam nghiên cứu, chế tạo, nặng 50 kg, bước đầu đã hoạt động bình thường.
Thể hiện các thông số ban đầu thu được ổn định. Dự kiến vệ tinh sẽ hoạt động ổn định trong 1 đến 2 tuần tới.
Phát biểu ý kiến tại cuộc làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Kỹ sư trẻ trong quá trình nghiên cứu, chế tạo vệ tinh.
Đây là sự cố gắng rất lớn của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Trung tâm Vũ trụ Việt Nam dưới sự chỉ đạo phối hợp của Bộ Khoa học Công nghệ.
Thủ tướng cũng biểu dương Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ, Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.
Trong việc phóng thu nhận tín hiệu vệ tinh, ghi nhận đánh giá cao sự hỗ trợ của chính phủ Nhật Bản.
Chuyên gia viện nghiên cứu, trường đại học nước này trong việc giúp đỡ Việt Nam đối với lĩnh vực mới này.
Điều này cũng khẳng định các kỹ sư trẻ của Việt Nam đã làm chủ và sẵn sàng chế tạo phát triển vệ tinh.
Dưới 50 kg tại Việt Nam.
Và đây cũng là tiền đề cho việc sẵn sàng tiếp nhận công nghệ phát triển vệ tinh.
Quan sát trái đất thương mại trong tương lai.
Mình làm từ việc nhỏ.
Việc lớn để làm chủ công nghệ không phải là đơn giản.
Đây là cái ngành hoàn toàn mới đối với nước ta.
Cho nên tôi nghe được tin này rất là vui mừng.
Nhất là các em trẻ tuổi đã phối hợp đào tạo rèn luyện.
Thành cán bộ khoa học công nghệ vũ trụ lớp đầu tiên của nước ta.
Thủ tướng khẳng định chính phủ tiếp tục tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất.
Để duy trì ngọn lửa đam mê nghiên cứu, chế tạo vệ tinh của các nhà khoa học.
Để chúng ta có bước phát triển mới trong công nghệ vũ trụ.
Thủ tướng cam kết điều đó để tiếp tục thực hiện những dự án.
Những chương trình, những chính sách để tạo điều kiện cho công nghệ vũ trụ.
Một lĩnh vực non trẻ mới mẻ ở Việt Nam.
Đặc biệt là đào tạo lớp cán bộ quan trọng trong công nghệ vũ trụ.
Phát triển đất nước chúng ta trong thời đại khoa học công nghệ.
Mà các nước họ đã thành công từ sớm.
Còn chúng ta thì.
Mới bước đầu.
Nhưng bước đầu này rất là quan trọng.
Vì chúng ta tiếp thu một nền khoa học công nghệ.
Tiến bộ hàng đầu của thế giới về công nghệ vũ trụ của nước bạn.
Việc làm chủ công nghệ vệ tinh nhỏ quan sát trái đất.
Cỡ 50 kg.
Đã giúp Việt Nam sánh vai cùng các nước hàng đầu ASEAN.
Về khả năng tự chế tạo vệ tinh.
Thủ tướng nêu rõ hạ tầng chúng ta chưa có.
Đội ngũ kỹ sư còn mỏng.
Trung tâm điều khiển chưa có.
Do vậy, cần suy nghĩ để có giải pháp phát triển.

Việt Nam làm chủ công nghệ.
Thủ tướng hy vọng các kỹ sư trẻ tiếp nối tinh thần.
Dám đương đầu thử thách.
Để rồng Việt Nam bay lượn trên bản đồ công nghệ thế giới.
Thủ tướng đồng ý việc phát triển hạ tầng công nghệ vũ trụ.
Ở Việt Nam.
Trước hết là xây dựng trạm điều khiển vũ trụ.
Giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Trình dự án đầu tư sớm nhất.
Thủ tướng nêu rõ.
Việc hình thành tư duy phát triển công nghệ vũ trụ.
Của một quốc gia là hết sức quan trọng.
Thủ tướng đề nghị Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ.
Nỗ lực trực tiếp thực hiện chiến lược phát triển công nghệ vũ trụ.
Trong thời gian tới.
Để phục vụ đất nước.
Thủ tướng hy vọng các kỹ sư trẻ.
Trong nhóm nghiên cứu chế tạo vệ tinh Micro Dragon.
Sẽ là nền tảng để phát triển những dự án lớn hơn.
Chiều ngày 21 tháng 1.
Tại Trung tâm Báo chí Nhà Quốc hội.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã gặp mặt các cơ quan thông tấn báo chí.
nhân dịp xuân kỷ hợi hai nghìn mười chín
Phát biểu tại cuộc gặp mặt.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao đổi mới.
Của một số cơ quan thông tấn báo chí.
Trong công tác thông tin về hoạt động của Quốc hội.
Cho rằng cách truyền tải thông tin.
Về hoạt động của Quốc hội.
Đã phong phú, đa dạng và sáng tạo hơn.
Góp phần làm cho các hoạt động của Quốc hội.
Trở nên gần gũi hơn với cử tri và nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Quan điểm của lãnh đạo Quốc hội.
Và cá nhân Chủ tịch Quốc hội.
Là luôn chủ động cung cấp thông tin.
Cho báo chí. Nhấn mạnh vai trò tiên phong.
Của các cơ quan thông tấn báo chí.
Trong việc tạo ra sự đồng thuận xã hội.
Về các chính sách trong các dự luật.
Đang được trình Quốc hội xem xét thông qua.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn.
Khi đưa tin về hoạt động lập pháp.
Của Quốc hội thì các phóng viên.
Các cơ quan thông tấn báo chí hơn ai hết.
Phải hiểu sâu sắc nội dung.
Của các chính sách trong các dự án luật.
Đang được Quốc hội trao đổi thảo luận.
Nếu báo chí chỉ thông tin theo những sự kiện.
Theo những vấn đề thời sự.
Hoạt động của Quốc hội.
Mà thiếu những khảo sát, phân tích sâu sắc.
Thì khó có thể phản ánh đúng.
Chính xác nội dung của các dự án luật.
Nhân dịp Tết cổ truyền Kỷ Hợi.
Đang đến gần, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội chân thành cảm ơn.
Sự hợp tác chặt chẽ, hiệu quả.
Và những đóng góp tích cực.
Của các cơ quan thông tấn báo chí.
Các phóng viên, nhà báo.
Trong công tác thông tin, tuyên truyền.
Về hoạt động của Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội.
Tới đông đảo cử tri và nhân dân cả nước.
Mong muốn các cơ quan thông tấn báo chí.
Tiếp tục đồng hành với Quốc hội.
Và các cơ quan của Quốc hội.
Chiều nay tại nhà Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc.
Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Australia.
Đã có buổi tiếp ông Scott Ryan.
Chủ tịch Thượng viện Australia.
Dẫn đầu đoàn công tác đang có chuyến thăm.
Và làm việc tại Việt Nam.
Bày tỏ niềm vui khi nhận thấy.
Mối quan hệ hai bên đã lên một tầm cao mới.
Là quan hệ đối tác chiến lược song phương.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Cho rằng chuyến thăm lần này của.
Ngài Chủ tịch Thượng viện sẽ góp phần.
Củng cố vững chắc hơn nữa quan hệ của.
Hai đảng, hai nhà nước, Quốc hội và nhân dân.
Hai bên đề nghị Thượng viện Australia.
Tham mưu cho Việt Nam.
Các chiến lược phát triển kinh tế hàng hóa.
Khi hiệp định CPTPP có hiệu lực.
Để mang lại lợi ích cho cả hai bên.
Khi có sự hợp tác trên các lĩnh vực.
Song phương và đa phương.
Ngài Scott Ryan, Chủ tịch Thượng viện Australia.
Cho biết trong cuộc hội đàm với.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Hai bên đã bàn thảo nhiều vấn đề.
Liên quan đến việc giúp đỡ phát triển.
Kinh tế xã hội cho Việt Nam.
Và nhận thấy tiềm năng của hai bên.
Còn rất lớn. Vì vậy, trên cương vị.
Của mình, ông Scott Ryan.
Luôn ủng hộ mối quan hệ hợp tác.
Cả về chiều rộng và chiều sâu.
Nhằm mở ra nhiều cơ hội mới cho cả hai bên.
Tối ngày 21 tháng 1.
Tài xế xe gây tai nạn làm tám.
Người tử vong trên quốc lộ 5.
đã đến Công an Hải Dương trình diện.
Tài xế là Lương Văn Tâm, 28 tuổi.
Quê Cao Bằng, hiện sống ở Hà Nội.
Theo Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương cho biết.
Xét nghiệm nhanh cho kết quả tài xế.
Dương tính với ma túy đá.
Việc khám nghiệm hiện trường đã xong.
Tuy nhiên, nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra.
Ông Nguyễn Mạnh Thắng, Phó Tổng cục trưởng.
Đường bộ Việt Nam cho biết.
Dữ liệu giám sát hành trình thể hiện.
Lúc 14 h 2 phút 24 giây, xe chạy với vận tốc
Km trên giờ, khoảng 4 phút sau xe dừng hẳn.
Điểm xảy ra tai nạn là đường thẳng.
Nằm ngoài khu dân cư.
Nên theo quy định xe được chạy với vận tốc.
km trên giờ.
Trước đó vào khoảng 13 h 55 phút tại quốc lộ 5.
Thuộc địa bàn xã Kim Lương.
Huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
do xe tải mang biển kiểm soát hai mươi chín c bảy mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba
Đâm vào đoàn người đi viếng nghĩa trang.
Vụ tai nạn khiến 8 người chết.
Bảy người chết tại chỗ.
Người chết trong bệnh viện.
Năm người bị thương đi cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, nguồn tin từ chính phủ Nhật Bản cho hay.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Có thể chấp nhận một hiệp ước hòa bình với Nga.
Nếu Moscow trao lại cho Tokyo.
Trong số 4 đảo thuộc quần đảo.
Đang tranh chấp giữa hai quốc gia.
Chuyến thăm Nga từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 1.
Của Thủ tướng Shinzo Abe.
Được kỳ vọng sẽ có được giải pháp.
Cho vấn đề hiệp ước hòa bình.
Mà Moscow và Tokyo chưa thể ký kết được.
Kể từ khi kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai.
Lâu nay Nhật Bản luôn giữ lập trường.
Khẳng định Nga phải trả lại toàn bộ bốn hòn đảo.
Thuộc quần đảo do Liên Xô nắm quyền kiểm soát.
Sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Hiện Nga gọi quần đảo này là Nam Kurin.
Còn Nhật Bản gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Trong hàng chục năm qua.
Nga và Nhật Bản đã tìm cách tiến tới.
Ký kết hiệp ước hòa bình sau chiến tranh thế giới thứ hai. Trở ngại chính.
Với vấn đề này liên quan đến tranh chấp chủ quyền.
Đối với quần đảo.
Thủ tướng Abe hy vọng.
Tại cuộc hội đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trong chuyến thăm lần này.
Hai bên sẽ tìm được giải pháp giải quyết.
Vấn đề hiệp ước hòa bình.
Trên thực tế gần đây.
Hai nước đều thể hiện thiện trí giải quyết tranh chấp.
Thông qua thúc đẩy các hoạt động kinh tế chung.
Tại quần đảo.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Mới đây cũng tuyên bố sẽ rất khó.
Để đạt được tiến triển trong các cuộc đàm phán.
Hiệp ước hòa bình nếu Nhật Bản.
Không chấp nhận kết quả của chiến tranh.
Thế giới thứ hai, bao gồm chủ quyền của Nga.
Đối với quần đảo này.
Theo số liệu thống kê sơ bộ.
kết thúc năm hai nghìn mười tám
Kim ngạch thương mại song phương tăng khoảng 20.
So với năm trước, đạt hơn 22 tỷ đô la.
Tổng mức đầu tư của Nhật Bản.
Trong nền kinh tế Nga cũng gia tăng.
Hai nước đang triển khai hơn 150 dự án.
Hợp tác chung.
Chỉ còn 15 ngày nữa là đến.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, từ ngày hôm nay.
Người dân Trung Quốc đã bắt đầu đổ về quê.
Ăn Tết, tạo nên một cuộc đại di cư.
Theo mùa lớn nhất thế giới.
Dự kiến từ ngày 21 tháng 1 đến mùng 1 tháng 3.
Gần 3 tỷ chuyến đi sẽ được.
Thực hiện trên các phương tiện giao thông của Trung Quốc.
Khi người dân về quê ăn Tết.
Với gia đình hoặc đi du lịch trong nước.
cuối năm hai nghìn mười tám
Trung Quốc đưa vào hoạt động thêm 10 tuyến đường sắt.
Mới, nâng tổng chiều dài hoạt động.
Của đường sắt cao tốc ở nước này lên.
tới hai mươi chín km

4.860.
bốn tám trăm sáu mươi chuyến tàu hai chiều sẽ được lên lịch hàng ngày
Trong khi đó, ngành hàng không bố trí 532.
năm trăm ba mươi hai chuyến bay trong mùa đi lại này
Tăng 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả.
Của mùa đi lại cao điểm.
Hệ thống giao thông công cộng của Trung Quốc.
Đã áp dụng các công nghệ di chuyển không vé.
Hành khách đi tàu có thể đi qua cửa kiểm soát vé.
Bằng cách dùng điện thoại quét mã QR.
Rồi thanh toán sau.
Thay vì mua vé trực tuyến và tới ga.
Để lấy vé. Tại một số ga tàu.
Và bến xe có lắp công nghệ nhận diện.
Khuôn mặt hành khách giúp đẩy nhanh.
Tốc độ soát vé. Đây là cuộc di chuyển.
Lớn nhất trên thế giới hàng năm.
Với hàng trăm triệu người Trung Quốc trở về quê.
Mỗi năm trong dịp Tết Nguyên đán.